Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm đã triển khai gói hỗ trợ 886 tỷ đồng.
Đến các phường xã và đang khẩn trương lập danh sách để giải ngân, hỗ trợ người lao động.
Và doanh nghiệp trên địa bàn thành phố bị ảnh hưởng bởi dịch trong vòng 2 tuần tới.
Đợt bùng phát dịch thứ tư trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã ảnh hưởng trực tiếp đến thu nhập cuộc sống.
Của người dân và doanh nghiệp. Nhận được thông tin chính quyền thành phố triển khai.
Các gói hỗ trợ thì ai cũng mong đợi sớm được giải ngân để có thêm kinh phí.
Trong những ngày sắp tới.
Mình phải đi để kiếm miếng ăn trong ngày thôi chứ còn không với cái tiền nhà trọ nhà đó.
Mong muốn cũng đến trong đến tay cho mình được chút đỉnh nào nó hỗ trợ cũng được.
Từ hôm Covid tới giờ thì giãn cách xã hội thì nói chung là buôn bán ế ẩm lắm.
Làm ăn rất là khó khăn, cho nên được cái hỗ trợ của nhà nước thì dân người ta rất là mừng.
Thì nói chung là được cái gói đó thì bà con rất là cảm ơn chính quyền và nhà nước.
Để kịp thời hỗ trợ người bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Những ngày qua, nhiều phường xã.
trong những ngày qua nhiều phường xã trên địa bàn tp hcm đã đến từng hậu dân
Rà soát lập danh sách cụ thể.
Việc rà soát này đã được tiến hành ngay sau khi Hội đồng Nhân dân thành phố.
Thông qua gói hỗ trợ 886 tỷ đồng cho người lao động bị mất việc do dịch bệnh.
Hiện nay là các quận huyện đang triển khai đó là cái nguồn từ cái phí công đoàn của các quận huyện thu được theo cái chỉ đạo của Tổng Liên đoàn và Liên đoàn.
từ cái phía trong đoàn của các quận nguyện mua được
theo cái chỉ đạo của tổng tin đoàn và liên đoàn lao động tp

Rồi các chốt chặn tại khu phong tỏa thì hỗ trợ cho lực.
Chốt chặn là tới 300.000 mỗi người.
Rồi hỗ trợ cho công nhân là công đoàn viên F0 là.

Người dân trong phong tỏa bằng các mặt hàng thiết yếu.
Quận cũng đã triển khai qua rất là nhiều kênh.
Qua cái hệ thống công nghệ thông tin.
Theo cái dự thảo hiện nay là cái thời gian mà chúng ta.
Từ khi mình tiếp nhận cái đơn của người lao động mà đủ điều kiện.
Cho đến khi người lao động được nhận tiền.
Thì nó sẽ dao động từ 10 ngày đến 12 ngày.
Hiện nay thì phòng lao động thương binh xã hội thành phố Thủ Đức.
Đang tham mưu xây dựng dự toán kinh phí.
Chi hỗ trợ cho các đối tượng bị thiệt hại.
Bởi dịch Covid-19.
Như là người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Hỗ trợ cho gia đình chính sách, người có công.
Những người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Đối tượng bảo trợ xã hội và trẻ em.
Mắc Covid 19 dưới 16 tuổi.
Tại các khu cách ly cũng như tại cách ly tại gia đình.
Như vậy, sau thời gian ngắn đề xuất và triển khai.
Hiện nay gói hỗ trợ tài chính lần hai.
Đã dần được hoàn thiện danh sách đối tượng được hỗ trợ.
Không chỉ người dân mà các doanh nghiệp đang suy kiệt.
Cũng sẽ được hỗ trợ trong dịp này.

Thuế ra làm sao, vấn đề hỗ trợ của ngân hàng đối với các doanh nghiệp nhỏ vừa.

Theo thống kê, có khoảng 230.000 đối tượng người lao động.
Bị ảnh hưởng từ dịch bệnh.
Trong đó có tới 47 người lao động bán hàng rong.
Người bán vé số.
Người lao động tự do cần xác nhận thường trú hoặc tạm trú.
Tại địa phương, chứng minh không có thu nhập.
Hoặc có thu nhập thấp hơn 4 triệu đồng mỗi tháng.
kể từ ngày ba mươi tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Đây là nhóm đối tượng dễ tổn thương.
Cần được hỗ trợ kịp thời trong thời gian này.
Qua đó góp phần tạo nguồn lực lớn động viên toàn xã hội.
Vượt qua cơn khủng hoảng do đại dịch Covid-19 gây ra.